Xin kính chào quý vị, bây giờ là bản tin 113 cập nhật lúc 15 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Thưa quý vị, Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai vừa tuyên phạt bị cáo Nguyễn Văn An và Nguyễn Ngọc Long.
Cùng với mức án tử hình về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Theo có trạng, An là người thường cùng đối tượng Nhật không rõ lai lịch.
Đi giao ma túy nhỏ lẻ cho người nghiện tại tỉnh Bình Dương và cũng thường xuyên sử dụng chung ma túy với Long.
Vào dạng sáng ngày 5 tháng 2 năm 2020, nhận lời nhờ giúp của An.
Long đã điều khiển xe máy đến gặp một người tên Mỹ Tôm không rõ lai lịch.
Nhận hai ba lô chứa 20 gói ma túy đá, trọng lượng gần 20 kg ma túy.
Thì bị lực lượng công an tỉnh Đồng Nai phát hiện và bắt quả tang.
Đối tượng An cũng bị bắt giữ ngay sau đó.
Hiện công an Đồng Nai đang tiếp tục xác minh và làm rõ các đối tượng Nhật và Mỹ Tôm.
Từ ngày 12 đến ngày 16 tháng 4, Tòa án Nhân dân tỉnh Con Tum đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm.
Đối với nhóm đối tượng gồm 7 người có quốc tịch Trung Quốc và một người có quốc tịch Việt Nam.
Vì tội sản xuất trái phép chất ma túy.
Theo có trạng, trong thời gian từ tháng 3 năm 2019 đến ngày 6 tháng 8 năm 2019.
Các bị can Thái Tự Lực, Tống Kiến Hoàng, Trương Cần Thư, Dương Viễn Đức, Lữ Dư Trọng.
Hoàng Sơn Nguyên, Thái Tư Viện, Sàn Khuấn Sáng đã tổ chức trái phép chất ma túy.
Tiền chất ma túy tại hai.
Địa điểm là nhà xưởng thuê của công ty trách nhiệm hữu hạn Hoàng Ngân Phát.
Thuộc phường Bùi Thị Xuân, thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định.
Và nhà xưởng thuê của công ty trách nhiệm hiệu hạn Đồng An Nguyên.
Thuộc thị trấn Đắc Hà, huyện Đắc Hà, tỉnh Con Tum.
Vào ngày 6 tháng 8 năm 2019, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an.
Chủ trì phối hợp cùng các lực lượng chức năng bắt quả tang các đối tượng.
Đang có hành vi sản xuất trái phép chất ma túy, đồng thời thu giữ toàn bộ vật chứng.
Của vụ án gồm rất nhiều chất hóa học là tiền chất ma túy.
Nhiều dụng cụ và thiết bị máy móc phục vụ cho việc sản xuất ma túy.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt đối tượng Thái Tự Lực.
Và Tống Kiến Hoàng với mức án tử hình, Dương Viễn Đức mức án trung thân.
Các bị cáo Trương Cần Thư và Sản Khuấn Sáng bị tuyên phạt mức án 20 năm tù giam.
Lữ Dư Trọng, Hoàng Sơn Nguyên và Thái Tư Viện đều nhận mức án 34 tháng tù giam.
Ngoài ra, hội đồng xét xử còn áp dụng hình phạt trục xuất khỏi Việt Nam.
Đối với các bị cáo có quốc tịch Trung Quốc nhận mức án tù sau khi chấp hành xong án phạt.
Các vật chứng của vụ án sẽ bị tịch thu và tiêu hủy theo quy định.
Lực lượng công an tỉnh Sơn La vừa phát hiện và bắt quả tang một đối tượng.
Tàng trữ trái phép lượng lớn ma túy tổng hợp.
Đối tượng bị bắt giữ là Sộng Vạn Pó sinh năm 1957.
Trú tại bản Hủy Mòn, xã Triềng Khong, huyện Sông Mã.
Vật chứng thu giữ gồm.
39 viên ma túy tổng hợp có trọng lượng 41,55 gram trên 1 triệu đồng.
Cùng một số vật chứng liên quan khác.
Khi vụ chặt phá 382 hectare rừng tại xã Yatomot, huyện Ea Súp, tỉnh Đắk Lắk.
Chưa lắng xuống thì những ngày gần đây, tại huyện Lắc của tỉnh Đắk Lắc.
Lại xảy ra tình trạng người dân liên tiếp chặt phá cây rừng.
Đốt trụi nhiều quả đồi thuộc đất rừng sản xuất.
Nhằm mục đích chiếm đất và canh tác trái phép hơn 70 hectare rừng đã bị cạo trọc.
Theo ghi nhận tại hiện trường, nhiều khoảnh rừng khoảng quả đồi ở.
Các tiểu khu 1391 và 1392 ở xã Đắc Phơi, huyện Lắc.
Thuộc lâm phần do công ty Tân Mai Đắk Lắc quản lý đã bị cạo chọc và đốt cháy.
Trên các cánh rừng, hàng chục người dân vẫn dùng dao dựa, cưa máy.
để chặt cây phá rừng, đốt cháy khói nghi ngút như thế này.
Mặc dù lực lượng quản lý bảo vệ rừng của công ty Tân Mai Đắk Lắc.
Nhiều lần ra cân ngản nhưng người dân không chấp hành.
Theo thống kê từ tháng 3 năm 2022 đến nay, có gần 64 hectare rừng.
Thuộc quản lý của công ty Tân Mai Đắk Lắc đã bị hủy hoại.
Nhằm mục đích chiếm đất sản xuất.
Hiện công ty này đã báo cáo vụ việc đến Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Lắc.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn và Tri cục Kiểm lâm Đắk Lắc.
Để nhờ lực lượng chức năng hỗ trợ và ngăn chặn nạn phá rừng.
Thưa quý vị, do phong tục tập quán lấy gỗ dựng nhà.
Và làm các vận dụng trong gia đình.
Cũng như sự thiếu hiểu biết về pháp luật.
Nên thời gian qua trên địa bàn huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái.
Vẫn còn tình trạng người dân vào các khu rừng đặc dụng, rừng bảo hộ.
Để khai thác trái phép các loại gỗ quý để sử dụng.
Và trước thực trạng trên thì công an huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái.
Đã phối hợp với lực lượng chức năng cùng với chính quyền địa phương.
Triển khai đồng bộ nhiều giải pháp và phương án để bảo vệ rừng.
Bên cạnh đó đã xử lý nghiêm nhiều trường hợp vi phạm các quy định.
Về khai thác bảo vệ rừng và lâm sản.
Phản ánh sau đây của phóng viên antv.
Lực lượng chức năng huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái.
Đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với ba anh em ruột.
Là Thảo A Của, Thảo A Giống và Thảo A Sùng.
Cùng chú bản Lả Khắt, xã Nậm Khắt, huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái.
Về tội vi phạm quy định về khai thác bảo vệ rừng và lâm sản.
Lực lượng chức năng đã thu giữ 14 tấm ván gỗ tương đương hơn 13 mét khối.
Tôi và anh trai thứ nhất tên là Thảo A Cổ.
Và em trai thứ hai tên là Thảo A Dũng.
Mang theo một máy cơ tay lên rừng khu Bảo Tường.
Để tìm những cái mà.

đã điều tra làm rõ nhiều vụ bắt giữ nhiều đối tượng vi phạm
trong quản lý rừng và lâm sản
Mươi một đến nay, lực lượng chức năng tỉnh Yên Bái.
Đã điều tra làm rõ nhiều vụ, bắt giữ nhiều đối tượng vi phạm.
trong quản lý rừng và lâm sản
Khai thác và bảo vệ rừng.
Trong đó riêng công an huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái.
Đã khởi tố 5 vụ, 31 bị can.
Về tội vi phạm quy định về khai thác bảo vệ rừng và lâm sản.
Tập quán là lấy gỗ để làm nhà, dựng nhà gỗ.
Rồi là các vật dụng gia đình như quan tài cho khi người chết.
Do đó là trong những năm gần đây.
Thì địa bàn Mù Cang Chải là các đối tượng thường xuyên.
Vào các khu vực của rừng, khu bảo tồn, rừng bảo tồn.
Để chặt những cái loại gỗ pơ mu.
Loại gỗ quý cũng như là vào rừng phòng hộ.
Để lấy những cái loại gỗ để về làm nhà.
Yên Bái là địa phương có diện tích rừng lớn.
Với trên 433 hectare.
Trong đó gần 250 ha rừng tự nhiên.
Rừng bảo tồn loài và sinh cảnh.
Tập trung ở các huyện vùng cao của tỉnh Yên Bái.
Nhằm tăng cường các hoạt động bảo vệ tài nguyên rừng.
Đảm bảo độ che phủ rừng trên địa bàn.
Lực lượng công an đã phối hợp chặt chẽ với lực lượng kiểm lâm.
Ban quản lý rừng phòng hộ và chính quyền địa phương.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền, tăng cường tuần tra kiểm soát.
Nhằm bảo vệ diện tích rừng, nhất là rừng đặc dụng, rừng phòng hộ.
Chúng tôi đều tham mưu cho chính quyền địa phương.
Xử lý theo đúng quy định pháp luật.
Đảm bảo cái việc răn đe và cũng như là tuyên truyền giáo dục cho.
Quần chúng nhân dân về cái tác hại của việc phá rừng.
Cũng như là cái việc gây ảnh hưởng đến rừng.
Đối với lực lượng kiểm lâm chúng tôi thì là.
Cơ quan tham mưu và nòng cốt trong công tác quản lý bảo vệ rừng.
Chúng tôi thường xuyên phối hợp với lực lượng công an xã.
Ban quản lý rừng phòng hộ của huyện.
Đã thường xuyên tuần tra kiểm soát.
Nhằm ngăn chặn những tình trạng.
Khai thác phá rừng trái phép để xử lý nghiêm.
Bên cạnh việc xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Thì lực lượng chức năng cũng sẽ tăng cường hơn nữa công tác tuyên truyền.
Nhằm nâng cao nhận thức của người dân.
Nhất là đồng bào ở vùng cao, vùng gần rừng.
Về ý nghĩa và tầm quan trọng của rừng đối với cộng đồng.
Để từ đó tất cả mọi người cùng chung tay bảo vệ tài nguyên rừng.
Thưa quý vị, xe limousine là một loại hình dịch vụ vận tải hành khách đã và đang phát triển.
Không phủ nhận sự tiện ích của loại hình dịch vụ này.
Tuy nhiên thì để đem lại những tiện ích trước mắt.
Nhiều nhà xe cũng đã bất chấp những quy định hoạt động với nhiều vi phạm.
Và một trong những vi phạm vẫn còn tồn tại từ năm này qua năm khác.
Đó chính là việc biến những khu công cộng thành bến bãi đón trả khách.
Và vi phạm này vẫn hàng ngày đang xảy ra dù đã được phản ánh.
Nhưng bằng cách nào đó thì các nhà xe vẫn bình thản hoạt động.
Đây là những hình ảnh phóng viên ghi nhận.

Khu vực trước cổng công viên Cầu Giấy biến thành điểm trung chuyển của các nhà xe limousine.
Sau khi ghi nhận, chúng tôi đã cung cấp những hình ảnh này cho đại diện thanh tra giao thông quận Cầu Giấy.
Trong thời gian qua, đội thanh tra giao thông quận Cầu Giấy đã xử lý được bao nhiêu trường hợp vi phạm?
Điều này có lẽ sẽ không còn quá quan trọng khi hàng ngày, hàng giờ, những xe vi phạm vẫn cứ bình thản hoạt động.
Vẫn là những nhà xe như Khánh An, Tràng An, Quang Anh, tuyến Ninh Bình, Hà Nội và ngược lại.
Xe này đi, xe khác lại thế chỗ.
Mình là xe Quang Anh đúng không chị nhỉ?
Dạ vâng, đúng rồi anh ạ.
Em ở Cầu Giấy ấy, thì em bây giờ còn xe về Ninh Bình không chị?
Công viên Cầu Giấy hiện tại chiều nay em đầy khách hết rồi anh ạ.
Bây giờ còn chuyến nào không ạ?
Bây giờ từ giờ đến tối em đầy khách hết rồi anh ạ.
Hết rồi ạ. Thế ngày mai thì có những chuyến nào hả chị?
ngày mai thường nhất là sáu h ba mươi sáng sáu h ba mươi bảy h ba mươi tám h ba mươi
Sau đấy 7 rưỡi 8 rưỡi cách một tiếng một chuyến.
Vâng. Nếu mà em ở Cầu Giấy thì cái điểm đón.
Ở đâu ạ? Mình di chuyển ra.
Công viên Cầu Giấy, cổng chính đường Thành Thái anh nhé.
Không chỉ riêng một mà nhiều nhà xe limousine.
Đã biến không gian công viên thành bến xe của riêng mình để đón và trả khách như thế này.
Các tuyến đường xung quanh khu vực công viên cũng được các nhà xe tận dụng để đón trả khách.
Vị trí cũ, cách thức hoạt động không mới.
Thế nhưng vi phạm vẫn đang tồn tại theo cách thức riêng của mỗi nhà xe.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tp Hà Nội đã triển khai hình thức hóa trang.
Để ghi hình các xe khách vi phạm về việc dừng đỗ đón trả khách.
Hiệu quả trước mắt đã thấy rõ.
Nhưng về bài toán lâu dài thì cần phải có sự phối hợp chặt chẽ giữa các đơn vị chức năng.
Để mạnh tay xử lý những vi phạm còn tồn tại với dịch vụ vận tải hành khách nói chung.
Và các nhà xe limousine nói riêng.
Vâng, vậy việc xử lý sẽ được các lực lượng chức năng có liên quan triển khai như thế nào?
Trước những vi phạm của các nhà xe limousine vừa được phản ánh trong phóng sự.
Câu trả lời sẽ được chúng tôi tiếp tục phản ánh đến quý vị trong các bản tin tiếp theo.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Còn ngay bây giờ sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Quảng Xương, tỉnh Thanh Hóa.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Đặng Văn Thắng, sinh năm 1994.
Hộ khẩu thường trú.
Tại thôn Trạch Khê, xã Quảng Trạch, huyện Quảng Sương, tỉnh Thanh Hóa.
Về tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc.
Cũng phạm tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc và phải nhận quyết định truy nã.
Của công an huyện Nông Cống, tỉnh Thanh Hóa.
Là đối tượng Dương Văn Cao, sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú.
Tại tiểu khu Tập Cát 2, thị trấn Nông Cống, huyện Nông Cống, tỉnh Thanh Hóa.
Và đối tượng Lê Đức Hương, sinh năm 1973, hộ khẩu thường trú.
Tại thôn Đông Hải, phường Hải Hòa, thị xã Nghi Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Phải nhận quyết định truy nã của công an thị xã Nghi Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Cũng về tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị.
Bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 và 06.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phân thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
cảnh sát điều tra bộ công an